Chúng tôi đi hội chợ thì chúng tôi thấy rằng là các doanh nghiệp như Trung Quốc, Thái Lan là hình ảnh họ làm rất là tốt. Thì đấy là cái xúc tiến thương mại mình phải làm tốt hơn nữa. Đấy, cái đấy rất là quan trọng. Tham tán thương mại được xem là cánh tay nối dài của Bộ Công Thương cũng như của Việt Nam tại các thị trường nước ngoài.
Thực hiện nhiệm vụ kết nối thị trường trong và ngoài nước, thúc đẩy quá trình hội nhập kinh tế quốc tế của nước nhà.
Không chỉ là cầu nối giữa các doanh nghiệp và thị trường trong nước với nước ngoài.
Mà tham tán thương mại còn có vai trò tư vấn chính sách về xuất khẩu cho chính phủ và Bộ Công Thương.
Trong tiến trình hội nhập quốc tế, hệ thống thương vụ Việt Nam ở nước ngoài đã có nhiều đóng góp tích cực.
Trong đó nổi bật là thúc đẩy xuất khẩu của Việt Nam, nhất là đã đưa được các mặt hàng nông sản, hoa quả đặc trưng của Việt Nam.
Tiếp cận các nước như tôm, xoài, thanh long vào Australia, gà qua chế biến, thanh long ruột đỏ, vú sữa vào Nhật Bản.
Xoài, vải, nhãn, chôm chôm vào Đài Loan, nhãn, vải sang Thái Lan.
Là ở trong nước mà chính chúng ta.
Ngồi đây cũng phải có trách nhiệm cùng.
Như vậy cơ cấu sản phẩm của.
Từng vùng miền thay đổi như thế.
Thì chúng ta cùng gắn trách nhiệm để.
Tham tán có thêm thông tin, à như vậy đất nước.
Nay mai đầu tiên là những năm trước.
Chúng tôi là lúa gạo nhiều. Bây giờ.
Chúng ta là nhòi lên là thủy sản.
Nhòi lên là trái cây.
Thì chúng ta bám vào cái đó để.
Cũng có cái thông tin.
Để có cái tìm hiểu thị trường.
Có nghiên cứu thị trường.
Có cách cùng cộng tác mở thị trường.
Chính là ở cái chỗ đó.
Được đánh giá là một năm nhiều thách thức.
Đối với kinh tế Việt Nam.
Song cũng là một năm đầy tự hào.
Khi 13 trên 13 chỉ tiêu kinh tế đều đạt.
Và vượt kế hoạch, tăng trưởng GDP.
Thành tích đó có được.
Nhờ đóng góp không nhỏ của Bộ Công Thương.
Trong đó có vai trò quan trọng của các thương vụ.
Tham tán thương mại Việt Nam tại nước ngoài.
Vai trò của các thương vụ.
Tham tán thương mại Việt Nam tại nước ngoài.
Cần tiếp tục được phát huy hơn nữa.
Trở thành cầu nối quan trọng.
Trong việc đưa hàng hóa của Việt Nam.
Ra nước ngoài.
vâng quay trở lại với nội dung chính của chương trình ngày hôm nay
Thưa ông, là câu chuyện mà chúng ta bàn tới.
Trong chương trình là làm thế nào để phát huy hơn nữa.
Vai trò của các tham tán thương mại.
Và câu hỏi đầu tiên dành cho ông Đào Huy Giám.
Là ông đánh giá như thế nào?
Về vai trò của các tham tán thương mại.
Của Việt Nam tại các nước trong thời gian vừa qua?
Trước hết ấy, là cái người tiên phong.
Phải nói rằng ở rất nhiều lĩnh vực chúng ta.
Mà trong khi chúng ta có thể chưa có mối quan hệ khác.
Thì thương mại đã được mở ra với các địa bàn.
Cái thứ hai phải nói rằng là.
Đó là những người làm về kinh tế, thương mại.
Hiểu theo cái rộng và.
Họ là những cái người có thể nói như những người tình báo chiến lược.
Từ xác định cái địa bàn ở đó.
Phát triển như thế nào trong tương lai.
Và đề xuất với chính phủ.
Cũng như là có những biện pháp thích hợp.
Để đáp ứng nhu cầu đó.
Nói tóm lại còn là những cái đại diện chính thức về mặt thương mại.
Đồng thời họ là.
Cái người cầu nối.
Hỗ trợ phục vụ cho các doanh nghiệp.
Nhưng hôm nay chúng ta bàn đến ở đây.
Chủ yếu là chúng ta bàn đến nội dung.
Là cầu nối và hỗ trợ.
Cho hoạt động xúc tiến thương mại.
Phải nói rằng trong thời gian qua.
Công tác xúc tiến thương mại đã có sự thay đổi.
Về mặt nội dung, về mặt quy mô, về mặt phương thức.
Khi chúng ta xuất khẩu ít.
Thì việc xúc tiến thương mại là được hỗ trợ cho những.
Doanh nghiệp đơn lẻ.
Từ những gói bánh phở, gói mì tôm đầu tiên.
Thâm nhập thị trường nước ngoài.
Những hoa quả đầu tiên.
Tham gia nhập tịch nước ngoài.
Một cách là không có hệ thống.
Đến nay chúng ta đang xúc tiến thương mại.
Để chúng ta đưa những ngành hàng.
Những khối lượng hàng hóa.
Với quy mô là có tính hệ thống.
Với khối lượng lớn vào các thị trường.
Và đồng thời chúng ta đang tạo những mặt bằng.
Sân chơi bình đẳng để các doanh nghiệp của chúng ta.
Không những là chỉ đưa hàng hóa vào.
Mà còn có thể thâm nhập vào thị trường, tổ chức mạng lưới.
Phân phối tại thị trường. Có thể nói ngắn gọn lại.
Rằng công tác xúc tiến thương mại.
Đã có kết quả tốt.
Trong một thời gian một vài chục năm qua.
Đang chuyển mình sang một thời kỳ xúc tiến.
Mang tính chất quy mô, mang tính hệ thống.
Và mang tính chuyên nghiệp hơn rất nhiều.
Có thể thấy rõ ràng là mục tiêu.
Của các tham tán thương mại.
Là để hỗ trợ các doanh nghiệp Việt Nam.
Xúc tiến thương mại ra thế giới.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về mối quan hệ?
Giữa các tham tán thương mại ở các nước với các doanh nghiệp của Việt Nam?
Mối quan hệ này là mối quan hệ cởi mở.
Nhưng cái mối quan hệ là mối quan hệ có hiệu quả.
Tuy nhiên mà nói là không phải tất cả mọi lĩnh vực.
Và không được đồng đều.
Trước hết là chúng ta có văn phòng tham tán thương mại.
Khoảng chừng độ xung quanh 60 nước.
Cái thứ hai là chúng ta phục vụ cho một khối lượng thương mại.
Kể cả riêng về xuất nhập khẩu là.
Nhưng năm nay có thể lên đến 450 tỷ đô la Mỹ.
Và với hàng chục nghìn.
Thậm chí hàng trăm nghìn các cái sản phẩm.
Có thể nói ở đây là cái này.
Tức là các tán thương mại thì rất là cởi mở.
Thế nhưng mà cái yêu cầu về xúc tiến thương mại.
Thì với những cái ngành.
Chẳng hạn như với cái ngành mà chúng ta xuất khẩu một chục tỷ.
Như là ngành hải sản hay là.
Chục tỷ đô la Mỹ như là ngành may mặc.
Rất khác với việc là chúng ta xúc tiến.
Những cái quả vải.
Rồi là cộng chầu không.
Lá rau tươi ra thị trường bên ngoài.
Cho nên phải nói rằng là.
Mối quan hệ này là đa dạng.
Và nó phù hợp với đặc điểm của sự phát triển ngành.
Đặc điểm của thị trường.
Chẳng hạn như là đưa vào xúc tiến vào thị trường châu Âu.
Và Mỹ thì chúng ta phải dọn dẹp.
Cái đường vào cho.
Những mặt hàng lớn, ví dụ như là.
Tránh trường hợp bị cảnh báo, tránh trường hợp bị.
Cấm, tránh trường hợp bị trả hàng về.
Nhưng với những thị trường như là châu Phi.
Ở Trung Đông và những thị trường với quy mô nhỏ hơn.
Thì chúng ta là phải mối quan hệ trực tiếp mà.
Cá biệt hóa với từng doanh nghiệp. Doanh nghiệp này.
Đưa một số sản phẩm sang doanh nghiệp khác.
Muốn tiếp xúc với một cái mạng lưới phân phối rất là nhỏ.
Ở một thị trường.
Thì có thể đánh giá chung lại là đó là mối quan hệ.
Đa dạng, chất lượng ngày càng tốt hơn.
Ngày càng chuyên môn hóa.
Và có hiệu quả. Vậy thì với tư cách.
Là cầu nối cho các doanh nghiệp trong nước.
Thì các thương vụ tham tán thương mại.
Việt Nam sẽ có những cái hoạt động thiết thực gì?
Để hỗ trợ cho doanh nghiệp Việt Nam.
Hợp tác với các doanh nghiệp nước ngoài.
Một cách có hiệu quả nhất thưa ông?
Căng thẳng thương mại Việt Nam đã.
Đóng góp vào cái việc là giám sát.
Cái việc thực hiện các cái hiệp định.
Mà Việt Nam có với các nước để đảm bảo rằng.
Cái điều kiện tiếp cận thị trường của hàng hóa.
Việt Nam được thuận lợi. Và cái thứ hai.
Là đã tạo thuận lợi để đưa.
Các cái phái đoàn mà thương mại.
Ở các nước vào Việt Nam để tiếp xúc.
Các doanh nghiệp làm sao là đưa.
Cái đơn hàng, cái nhu cầu của người tiêu dùng.
Cái phương thức cung ứng hàng và tiêu dùng.
Và cách tiếp cận vào cái mạng lưới tiêu thụ.
Ở địa phương đến với cái người sản xuất Việt Nam.
Trong công tác xúc tiến đã cùng.
Với các bộ ngành liên quan.
Trước hết là Bộ Công Thương.
Và với cơ quan ngoại giao Việt Nam ở bên ngoài.
Với các cái tổ chức hiệp hội.
Là tổ chức nhiều cái hoạt động mang tính chất.
Ngành nghề ví dụ như là.
Những hoạt động về xúc tiến chè, hoạt động về.
Xúc tiến thủy sản rồi vân vân.
Ra bên ngoài và đồng thời là.
Họ lập ra nhiều những.
Cung cấp thông tin về.
Tiếp cận cơ chế của địa phương.
Rồi là đánh giá về.
Doanh nghiệp ở địa phương rồi làm.
Cơ chế là trả lời thì đấy.
Là cái những điều mà giám sát đã làm.
Các hoạt động xúc tiến thương mại của chúng ta.
Qua các tham tán thương mại thì còn tồn tại.
Những hạn chế như thế nào thưa ông? Trước hết mà nói là.
Chúng ta có những tồn tại nó thuộc về.
Tính hệ thống và tính lâu dài. Có những cái.
Thuộc về cái việc là tổ chức.
Chung và có cái thuộc về cái doanh nghiệp.
Cá biệt. Tôi nói về cái dài hạn trước.
Tôi lấy ví dụ như là hiện nay các tham tán.
Thương mại đang cố gắng tự mình.
Chuyên môn hóa. Thế nhưng mà cái thể chế chúng ta.
Chưa cho phép. Vẫn theo chế độ là một nhiệm kỳ.
Ba năm. Thế thì theo tôi là với 3 năm.
Mà yêu cầu của tham thương mại là phải biết được.
Là tiếng Anh, biết được ngoại ngữ.
Ở bản địa, rồi là biết về phong tục.
Tập quán xây dựng được mạng lưới thì có.
Những nước, rất nhiều nước trên thế giới họ để.
Tham tán thương mại là một nghề chuyên nghiệp.
thứ nhất là chuyên nghiệp làm nghề tham gia thương mại
Và làm nghề tùy viên thương mại. Cái thứ hai là chuyên nghiệp.
Chính địa bàn đó. Tại vì là khi anh đã.
Xây dựng một cái được cái mạng lưới ở địa bàn.
Mà anh lại chỉ 3 năm sau, 4 năm sau.
Đi điều sang nơi khác mà lại sử dụng.
Cả ngôn ngữ khác, văn hóa khác, đặc điểm.
Kinh tế khác là một sự rất là lãng phí.
Đây là cái yêu cầu về thể chế. Cái thứ hai.
Là có những cái nội dung mà thuộc về cơ chế.
Phối hợp. Tôi lấy ví dụ hiện nay các tham thương mại.
rất nhiều người coi là chỉ là người của bộ công thương
Không phải. Đấy là những đại diện thương mại.
Và kinh tế của đất nước. Và thực tế.
Chúng tôi đảm nhận những công việc như là phát triển.
Cảng biển, hợp tác về ngành logistics.
Về giao thông vận tải, hợp tác.
Cung cấp về cung ứng dịch vụ, hỗ trợ.
Đưa các nhà đầu tư vào tìm.
Kiếm cơ hội đầu tư ở Việt Nam. Và bây giờ.
Đang trào lưu mới là Việt Nam đã đầu tư gần
Tỷ đô la Mỹ ra nước ngoài thì hỗ trợ.
Các doanh nghiệp mà đầu tư ra nước ngoài.
Và cuối cùng là các doanh nghiệp.
Phải nói rằng là các tham gia thương mại.
Rất khó phục vụ được 700.000 doanh nghiệp.
Trong đó có khoảng độ 5 đến 60 ngàn doanh nghiệp xuất khẩu.
Những biện pháp đã thực hiện được rồi thì đã phát huy được tác dụng.
Nhưng còn rất nhiều cái chưa phát huy, ví dụ như là.
có những ngành hàng nào chuyên nghiệp đã phối hợp
Với bộ máy tham tán rất ít.
Thủy sản, đồ gỗ.
Hay là giày dép.
Bông sợi, cái mức độ phối hợp.
Với cái hệ thống tham tán ấy rất là ít.
Cái thứ hai là các cái cơ hội thị trường đó.
Thì rất nhiều người mà chưa hiểu rõ.
Về các yêu cầu của thị trường.
thì họ đề nghị cung cấp tin cho chúng tôi
Nhưng mà thông tin gì thì có khi là phải.
Chúng ta phải làm rõ. Cho nên là nói chung là.
Về mặt các tham tán thương mại thì chúng tôi cho rằng.
Thứ nhất là cần tiêu chuẩn hóa.
Tiêu chuẩn hóa các tham gia thương mại.
Cái thứ hai là chuyên nghiệp hóa theo địa bàn.
Những địa bàn đấy anh ở càng lâu.
Thì cái khả năng phát huy của anh càng tốt.
Một số địa bàn mà nó không hệ thống hóa được thì phải.
Là cá biệt hóa cái dịch vụ của anh phù hợp.
Với từng cái nhóm sản phẩm.
Và doanh nghiệp lớn đang có nhu cầu mà thâm nhập cái thị trường đó thì phải đi vào phục vụ trong từng chiến dịch nhỏ.
Các doanh nghiệp Việt Nam.
Cũng là cái đối tượng mà chịu ảnh hưởng.
Trực tiếp từ những cái nỗ lực đẩy mạnh.
Hoạt động xúc tiến thương mại.
Thì chúng ta cần phải làm gì để.
Mang lại hiệu quả rõ ràng nhất giữa việc.
Vừa xúc tiến thương mại từ các cơ quan tham tán.
Và chính bản thân các doanh nghiệp cũng cần phải nỗ lực hơn, thưa ông.
Cái dịch vụ xúc tiến thương mại.
Hỗ trợ thứ nhất là cho những người.
Chưa đủ cái trình độ đó, những cái doanh nghiệp chưa đủ trình độ đó.
Cái thứ hai là có cho những.
Sản phẩm mới. Và cái thứ ba.
Là cho những sản phẩm mà đã phát huy.
Trên nhiều thị trường rồi đi vào các thị trường mới.
Thì ở lĩnh vực này.
Các tham gia thương mại, các doanh nghiệp là cần hiểu.
Cái cơ chế xúc tiến thương mại.
Của từng thị trường và hiểu.
Các tham tán thương mại có thể đem lại cái gì của mình.
Ở thị trường đó để có thể họ phục vụ tốt cho mình.
Thì doanh nghiệp cần đặt yêu cầu là mình cần cái gì.
Và cố gắng chính doanh nghiệp cũng chuyên môn hóa.
Và chuyên nghiệp hóa để làm sao.
Cho tham tán thương mại cung cấp được.
Cái dịch vụ nó hữu hiệu hơn cho chính doanh nghiệp của mình.
Vậy thì vai trò của nhà nước thì sao?
Nhà nước thì cần dành hỗ trợ đến tối đa.
Từ chối hỗ trợ đấu giá không nghĩa rằng là nhà nước giành quyền.
Tổ chức hoạt động xúc tiến thương mại đến tối đa.
Cho nên là.
Cái thứ hai là phương thức mà tổ chức hoạt động xúc tiến thương mại.
Thì cần rất là linh hoạt.
Theo từng thời kỳ và theo từng cái nhóm hàng.
Chúng ta hiện nay mỗi năm tăng thêm mấy chục tỷ đô la đồng Việt Nam.
Cho kinh phí xúc tiến làm điều thuận lợi.
Nhưng còn nhiều vấn đề về xúc tiến chúng ta cùng nhau.
Nghiên cứu và bàn để triển khai.
Và đồng thời là tăng cường cái tính chủ động của các hiệp hội doanh nghiệp.
các doanh nghiệp trong việc sử dụng nguồn kinh phí xúc tiến
Và tri thức trong cái tổ chức xúc tiến của nhà nước.
Trong đó có hệ thống cơ quan tham tán thương mại.
Vâng, hy vọng rằng là.
Với những cái sự nỗ lực.
Từ phía cơ quan xúc tiến thương mại của doanh nghiệp.
Và cả cái sự tương trợ kiến tạo của nhà nước nữa.
Thì hy vọng rằng cái công tác xúc tiến thương mại.
Của các doanh nghiệp Việt Nam.
Qua thị trường quốc tế sẽ được cải thiện hơn.
trong thời gian tới
Và một lần nữa xin cảm ơn ông Đào Huy Giám.
Đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, thành tích xuất sắc.
Của các tham tán thương mại hay hệ thống thương vụ.
Ở nước ngoài đã có phần tích cực.
Vào việc tăng cường xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam.
Đến các nước trên thế giới, tháo gỡ khó khăn.
Vướng mắc cho các doanh nghiệp trong nước.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Và quá trình hội nhập quốc tế của đất nước.
Trong bối cảnh tình kinh tế thế giới.
Có những chuyển biến nhanh chóng.
Đòi hỏi ngành công thương nói chung.
Hệ thống thương vụ Việt Nam ở nước ngoài nói riêng.
Cần chủ động, sáng tạo và quyết liệt thực hiện tốt.
Các nhiệm vụ được giao.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.
Trong các chương trình tiếp theo.